Xã hội gắn với bảo đảm an ninh quốc phòng địa bàn Tây Nguyên. Phát biểu kết luận hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm rất đặc biệt về mọi mặt đối với địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Đã ban hành nhiều nghị quyết, kết luận.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các ban bộ ngành địa phương tập trung mọi biện pháp, nguồn lực.
Nỗ lực thực hiện có hiệu quả các chủ trương giải pháp mới, đột phá để thực hiện các mục tiêu cụ thể trong đề án.
Đoàn công tác của Chính phủ.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Chiều ngày 1 tháng 3 đã đến làm việc với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Về tình hình sản xuất kinh doanh, đầu tư công, xây dựng hạ tầng và xuất nhập khẩu trên địa bàn tỉnh.
Chúc mừng những kết quả mà tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong thời gian qua.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị tỉnh Hưng Yên cần đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tăng cường hỗ trợ phát triển doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp trong nước, tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng, lấy chuyển đổi.
Số là đột phá cho sự phát triển. Trước đó, đoàn công tác của Chính phủ do Đại tướng Tô Lâm làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thành ủy Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, Đại tướng Tô Lâm yêu cầu các bộ ngành tiếp tục tập trung tháo gỡ.
Trên 32 kiến nghị đề xuất của thành phố Đà Nẵng đã được các bộ ngành trả lời.
Tại hai phiên làm việc trước đó, nhưng chưa có kết quả cuối cùng.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành cần đưa ra thời gian lộ trình cụ thể.
Để giải quyết rứt điểm vấn đề.
Bên cạnh đó, Đại tướng Tô Lâm cũng khuyến khích các bộ ngành có những ý kiến kinh nghiệm.
Cách làm mới để giúp Đà Nẵng tháo gỡ, tạo đà phát triển về mọi mặt trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban công tác tháng 2 năm 2024.
Triển khai các biện pháp công tác tháng 3 năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an biểu dương những thành tích chiến công.
Mà lực lượng công an nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện.
Nghiêm túc chỉ đạo 06 của Chính phủ, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án.
Tập trung thực hiện các công tác trọng tâm, nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản.
Đảm bảo an ninh các địa bàn chiến lược, tăng cường quản lý nhập cảnh quá cảnh cư trú.
Triển khai các biện pháp thực hiện kéo giảm tội phạm hình sự, phòng chống ma túy.
Tập trung các phương án phòng cháy chữa cháy, nhất là các lễ hội.
Có phương án đảm bảo an toàn cho người dân.
Chiều ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đồng chí trưởng cơ quan.
đại diện ngoại giao việt nam tại nước ngoài nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi bảy
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an luôn coi công tác đối ngoại.
Hợp tác quốc tế là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Do đó, các đồng chí trưởng cơ quan đại diện tiếp tục quán triệt sâu sắc quan điểm.
Chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước về đối ngoại nói chung.
Đối ngoại trong lĩnh vực chính trị an ninh nói riêng.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc.
Vận dụng sáng tạo trường phái ngoại giao cây tre trong quan hệ với các đối tác.
Ghi nhận những bước phát triển mới của Tổng công ty Gtel.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tổng công ty Gtel, công ty Gtel Mobile.
Tập trung lãnh đạo xây dựng Gtel Mobile có chiến lược sản xuất kinh doanh phù hợp, hiệu quả.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm phát động toàn lực lượng.
Ủng hộ sử dụng mạng viễn thông di động của công ty Gtel Mobile.
Để thúc đẩy các nguồn nội lực phát triển doanh nghiệp trong ngành.
Đề nghị công an các địa phương phổ biến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Sử dụng sản phẩm dịch vụ của Gtel Mobile cho hoạt động nghiệp vụ.
Và cả hoạt động bình thường trong đời sống và gia đình.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã thăm và làm việc với Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đồng chí Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao Công an quận.
Luôn chủ động nỗ lực trong thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Thực hiện đạt và vượt các mục tiêu yêu cầu đề ra trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã đến dự lễ giao nhận quân năm 2024.
Tại địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trực tiếp gặp gỡ, động viên các tân binh nhập ngũ và công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Chủ trì buổi làm việc với các đơn vị nhằm triển khai công tác chuẩn bị các điều kiện tổ chức hội nghị.
Những người đứng đầu cơ quan quản lý xuất nhập cảnh và lãnh sự các nước ASEAN lần thứ 27 DGICM 27 năm 2024.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu ban tổ chức và các tiểu ban giúp việc cần khẩn trương chuẩn bị nội dung, xây dựng kế hoạch cụ thể chi tiết.
Phân công trách nhiệm rõ ràng đối với các đơn vị, đảm bảo hội nghị được tổ chức đáp ứng các yêu cầu đối ngoại.
Theo chủ trương hợp tác ASEAN của Đảng và Nhà nước.
Trong tuần, Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã chủ trì buổi tiếp đoàn đại biểu chức sắc chức việc.
Trong vùng dân tộc Chăm, tỉnh Ninh Thuận và lễ ký kết hợp tác giữa Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam và Tập đoàn Gillette.
Chào mừng ngài Reha Denemek, Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Ngài Reha Denemek tiếp tục phát huy vai trò cầu nối, giới thiệu Bộ Công an Việt Nam, các doanh nghiệp hàng đầu Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong lĩnh vực công nghiệp an ninh quốc phòng và thúc đẩy chuyển giao công nghệ.
Sản xuất các vũ khí, công cụ hỗ trợ và phương tiện phục vụ công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 của Việt Nam.
Trong tuần, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đã dự hội nghị tổng kết công tác nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân.
Dự lễ khởi công xây dựng 36 trụ sở làm việc công an xã tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Làm việc tại Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân và dự lễ giao nhận quân tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Sáng ngày 27 tháng 2 tại quảng trường trung tâm huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Huyện Bát Xát tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024 cho 123 tân binh là những thanh niên ưu tú của huyện lên đường nhập ngũ.
Thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng của tuổi trẻ đối với quê hương, đất nước.
Tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã tặng hoa động viên các thanh niên lên đường nhập ngũ.